Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19.
Thông tin này được Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đưa ra vào lúc 18 h chiều nay 27 tháng 8.
Tính đến 18 h ngày 27 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có một ca tại Đà Nẵng và một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa.
Có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang và Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Trong 1.036 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là.

trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện một năm trăm chín mươi sáu người cách ly tập trung tại cơ sở khác mười tám tám trăm hai mươi tám người

trong đó cách ly tập trung tại cơ sở khác mười tám tám trăm hai mươi tám người